Ngày 30 tháng 10 tại trường Trung học cơ sở Phú Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức lễ tuyên dương và khen thưởng cho các giáo viên, học sinh đạt giải vòng 1 cuộc thi Tuổi trẻ học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2000.
Những năm tới, Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Thọ đã triển khai thực hiện tốt các văn bản chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo về cuộc thi tới các nhà trường, thu hút đông đảo giáo viên và học sinh tham gia.
Năm 2019, Phú Thọ tiếp tục dẫn đầu cả nước về số lượng thí sinh tham gia cuộc thi với hơn 47.740 thí sinh.
Tính đến thời điểm hiện tại, Phú Thọ đã có 16 thí sinh hoàn thành vòng thi bán kết và còn chờ kết quả vào các vòng thi tiếp theo.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã khen thưởng cô giáo Hà Thị Hạnh, giáo viên trường Trung học cơ sở Phú Lộc đạt giải 3 đợt 1 và giải nhì đợt 2 và hai em học sinh đạt giải nhất, nhì vòng loại cuộc thi.
Nhân dịp này, nhà trường cũng đã tổ chức chương trình giao lưu, tìm hiểu về các.
Nội dung của cuộc thi dành cho học sinh toàn trường.